Tại Nha Trang, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên sáng nay đã có mưa tầm tã.
Nhiều nơi xảy ra sạt lở nghiêm trọng. Tính đến chiều nay đã có ít nhất là 12 người bị thiệt mạng.
Thiệt hại về người đến thời điểm này là 12 người, trong đó đa số tử vong do sạt lở đất.
Hai nhà dân bị sập, cụ thể tại phường Vĩnh Thọ, hai người chết do sạt lở đồi La San.
Đường Tôn Thất Tùng khiến một quán phở bị vùi lấp. Chị Nguyễn Thị Thanh Huyền.
Chủ quán và cháu Huy tử vong, 5 người khác bị thương.
Tại phường Vĩnh Trường, sạt lở đất tại tổ 2 Trường Sơn làm hai người tử vong.
Riêng địa bàn phường Vĩnh Hòa xảy ra vỡ hồ chứa nước khu đô thị Hoàng Phú làm sập nhà dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu thành phố phải di rời tất cả những người dân ở vùng sung yếu.
Đề phòng mưa sẽ tiếp tục, đồng thời đảm bảo đời sống và tài sản cho người dân khu vực di rời.